Là lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 trong công an tỉnh Bạc Liêu.
Thời gian qua, đội ngũ y bác sĩ bệnh xá công an tỉnh luôn chủ động kịp thời ứng phó với mọi tình huống.
Bảo đảm việc chăm sóc, bảo vệ an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ.
Mặc dù lực lượng cán bộ y tế còn mỏng, nhưng với tinh thần trách nhiệm cao.
Những chiến sĩ áo trắng luôn giữ vững tinh thần chiến đấu cùng lực lượng công an toàn tỉnh.
Quyết tâm đẩy lùi đại dịch.
Công tác chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ được quản lý khoa học với thông tin hai chiều.
Nhằm dự báo những nguy cơ nhiễm bệnh có thể xảy ra để kịp thời phát hiện điều trị.
Hoạt động tuyên truyền giáo dục sức khỏe, hướng dẫn y tế cho công an các đơn vị.
Địa phương thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch covid mười chín của chính phủ.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và quy tắc 5K, 5T của Bộ Y tế.
Tất cả những hoạt động đều được đẩy mạnh trong thời gian gần đây.
Được sự chỉ đạo sâu sát chặt chẽ.
Của ban giám đốc, ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid công an tỉnh.
Phòng hậu cần đã xây dựng kế hoạch, đề ra nhiều phương án.
Để đảm bảo là phòng dịch an toàn cao nhất cho lực lượng công an trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Qua đó thì trước hết là kiện toàn rồi củng cố là cái khả năng.
Năng lực của đội ngũ y tế bệnh xá của công an tỉnh.
Để làm sao là đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Ngay khi có chủ trương của Bộ Công an về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân.
Bệnh xá Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Triển khai việc tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Việc tổ chức tiêm phòng được triển khai đúng quy trình.
Cán bộ chiến sĩ được các y bác sĩ của bệnh xá hỗ trợ tư vấn nhiệt tình, khám sàng lọc kỹ càng. Thì về.
Phía bệnh xá đã chuẩn bị được một số như là.
Nước sát khuẩn, rồi các cái máy thân nhiệt.
Đồng thời là triển khai được các kế hoạch và các khu cách ly khi có yêu cầu.
Là ngay chỗ là trung tâm huấn luyện và nhà khách 252.
Là khoảng là 300 giường để phục vụ cách ly khi có yêu cầu.
Công tác phun thuốc khử khuẩn tại trụ sở công an tỉnh.
Và nơi làm việc của công an các đơn vị địa phương được duy trì thực hiện.
Ngoài ra, để đảm bảo công tác phòng chống dịch được chặt chẽ.
Bệnh xá công an tỉnh Bạc Liêu cũng tăng cường kiểm soát y tế đối với cán bộ.
Chiến sĩ và người dân đến trụ sở công an các đơn vị địa phương làm việc.
Đảm bảo không để dịch bệnh xảy ra trong các đơn vị công an.
Phân công y bác sĩ thường trực phòng chống dịch 24 trên 24 tại bệnh xá để tiếp nhận.
Xử lý các thông tin khi phát hiện dịch bệnh xảy ra.
Với cái tinh thần nỗ lực quyết tâm của cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ của bệnh xá.
Thì đã hiện nay đã làm là thực hiện là tốt cái biện pháp phòng chống dịch, là lực lượng cán bộ chiến sĩ thì rất là yên tâm.
Và đảm bảo cái yêu cầu phòng chống dịch, chăm sóc sức khỏe, rồi là để thực hiện vừa nhiệm vụ thực hiện phòng chống.
Dịch vừa thực hiện đảm bảo an ninh trật tự, ổn định cái tình hình của trên địa bàn tỉnh.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19, tuy khó khăn, vất vả nhưng họ không hề nao núng.
Không nản lòng chùn bước.
Những chiến sĩ áo trắng của công an Bạc Liêu luôn âm thầm lặng lẽ với công việc chuyên môn.
Quyết tâm vượt qua mọi khó khăn để cùng toàn lực lượng nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh.
Mang đến cuộc sống bình yên cho nhân dân.